Thực phẩm sạch đang là ưu tiên hàng đầu của nhiều người dân trước vấn nạn thực phẩm bẩn kém an toàn cho sức khỏe.
Vì vậy, nguồn gốc xuất xứ của thực phẩm cũng là vấn đề được người tiêu dùng quan tâm.
Hiện tại chỉ bằng một chiếc điện thoại thông minh smartphone, nhiều người tiêu dùng đã có thể tra cứu thông tin về sản phẩm.
Cơ sở sản xuất, cơ sở phân phối, giấy tờ chứng nhận và phản hồi ý kiến tới các cơ quan quản lý và doanh nghiệp.
Ứng dụng mới này đã được Bộ Nông nghiệp đưa vào sử dụng từ tháng.
Là bà mẹ của hai con và là bà nội trợ của một gia đình có tới 6 người, đại diện cả ba thế hệ.
Nên việc ăn gì và lựa chọn thực phẩm ra sao để bảo đảm sức khỏe cho cả nhà là điều chị Bùi Thị Duân luôn lo lắng. Tình hình thị trường hiện nay, cái vấn đề vệ sinh an toàn thực phẩm không được đảm bảo. Trên các phương tiện thông tin đại chúng cũng quảng cáo rất là nhiều về những cái thực phẩm bẩn, không rõ nguồn gốc xuất xứ, nên là mình thấy nó không được an toàn.
Cũng như chị Bùi Thị Duân, chị Vũ Thị Thủy Trang ở quận Nam Từ Liêm cũng luôn đặt sự an toàn vệ sinh thực phẩm lên hàng đầu trước khi chọn mua gì.
Hiện tại bây giờ là vấn đề về thực phẩm, ví dụ như là cái nguồn gốc của nó quá nhiều vấn đề.
Nhiều khi mình đi mình mua mình cũng không biết rằng là mình phải mua như thế nào, sản phẩm liệu nó có an toàn hay không.
Và trong quá trình người ta chế biến nó có đảm bảo hay không và nguồn gốc như thế nào.
Chính vì sự lo lắng trước vấn nạn mất an toàn vệ sinh thực phẩm hiện nay, nên ngay sau khi công nghệ truy xuất thực phẩm an toàn ra đời.
Thì ngay lập tức cả chị Duân và chị Trang cùng nhiều bà nội trợ hiện đại khác nhanh chóng chọn và tải ứng dụng về điện thoại của mình.
Và sử dụng nó trong mỗi lần lựa chọn thực phẩm.
Cái ứng dụng này nó rất là tiện lợi bởi vì chỉ bằng khi mà mình có sử dụng smartphone, điện thoại di động ấy.
Thì mình có thể truy xuất được cái nguồn gốc xuất xứ rõ ràng của cái từng sản phẩm.
Và có thể biết được nguồn gốc rõ ràng của nó thì mình có thể yên tâm sử dụng nó.
Hy vọng là sau này nó sẽ mở rộng hơn thế nữa, mình có thể truy xuất thêm nhiều sản phẩm hơn.
Có thể nói là càng ngày thì các công ty cần phải công khai cái sản phẩm của mình cho người tiêu dùng được biết.
Và người tiêu dùng thì rất mong muốn là những cái sản phẩm khi mà mình mua tiêu dùng thì đảm bảo được chất lượng.
Và nắm được cái quy trình sản xuất để cho có thể là tin tưởng được cái sản phẩm đó an toàn.
Vì thế nên là chúng tôi sẽ tiếp tục triển khai nhân.
Trên ứng dụng điện thoại có rất nhiều phần mềm truy xuất nguồn gốc thực phẩm.
Và mỗi doanh nghiệp cũng có thể tự tạo và in tem chứa mã code để dán lên sản phẩm của mình.
Tuy nhiên, phần mềm truy xuất nguồn gốc thực phẩm chính thống do ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn quản lý.
Thì không phải ai cũng biết.
Bởi để được tham gia hệ thống này, các sản phẩm và doanh nghiệp phải trải qua một khâu kiểm tra.
Phê duyệt của cơ quan quản lý nhà nước.
Còn đối với người tiêu dùng, để tải về và sử dụng phần mềm này không phải là khó.
Trên mỗi sản phẩm được truy xuất nguồn gốc thì đều có một cái mã như thế này.
Chúng ta chỉ việc đặt camera trước, camera sau, sau đó là chúng ta nhận diện, giao diện.
Thì nó sẽ ra nguồn gốc của sản phẩm mà chúng ta đang tìm kiếm.
Ở trên đây thì nó sẽ hiển thị toàn bộ tất cả các thông tin về sản phẩm.
Kèm trên này thì chúng ta có thể nhấn vào từng cái để xem nó là ngày sản xuất.
Và tức là cái.
Ngày được cấp phép và khi nào hết hạn của các cái giấy tờ đấy.
Khi mà hết hạn nó sẽ báo lỗi lại chúng ta và chúng ta có thể truy xuất nguồn gốc của các cái sản phẩm này.
Mục đích lớn nhất của hệ thống là minh bạch thông tin về nguồn gốc xuất xứ sản phẩm.
Như vậy, công tác quản lý thông tin sản phẩm được tốt hơn và nhà nước, người tiêu dùng đồng thời kiểm tra được doanh nghiệp.
Cho tới thời điểm này, Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh là hai địa phương đi đầu trong cả nước.
Thí điểm triển khai truy xuất nguồn gốc thực phẩm bằng công nghệ với trên 350 sản phẩm được cấp phép tham gia.